Kính chào quý vị và các bạn. Trong những chương trình gần đây thì chúng ta cũng đã đề cập khá nhiều về việc chính sách nước Mỹ trước tiên và nước Mỹ đã gần như sẵn sàng gây sức ép trên mọi lĩnh vực.
Độc tôn của mình. Và đó cũng là một phần khiến cho bức tranh địa chính trị thế giới đang hàng ngày hàng giờ có những biến động khó lường hơn. Tuần này thì chúng tôi xin được tiếp tục mạch câu chuyện này với một số chuyển động mới liên quan tới mối quan hệ của Mỹ với các nước.
Đầu tiên, hãy cùng đến với một trong những quốc gia mà Mỹ luôn cho rằng là kém thân thiện nhất, đó là Iran.
Một tuần sau khi chính thức tái áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế chống Iran.
Chính quyền Mỹ công bố thành lập một nhóm cấp cao mới có nhiệm vụ thực thi chiến lược của Washington.
Nhằm gia tăng sức ép ngoại giao và kinh tế đối với quốc gia Hồi giáo này.
Nếu muốn giảm cấm vận.
Tái lập quan hệ ngoại giao và thương mại với nước Mỹ, hợp tác kinh tế với Mỹ.
Chúng tôi cần nhìn thấy chính phủ Iran nghiêm túc trong việc thay đổi thái độ.
Những đòi hỏi mà Mỹ muốn Tehran phải thay đổi hành xử.
Được cho là bao gồm ngừng ủng hộ chính phủ Syria và phong trào Hezbollah của Liban.
Chấm dứt chương trình hạt nhân và trả tự do cho những người Mỹ đang bị giam giữ.
Tuy nhiên, đáp trả lại, Tổng thống Iran Hassan Rouhani nhấn mạnh.
Mỹ đã đốt bỏ các cây cầu dẫn tới thương lượng với Tehran.
Giáo chủ Ayatollah Khamenei còn khẳng định không muốn chiến tranh nhưng cũng sẽ không đàm phán với Mỹ.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Iran loan báo đã hoàn thành tên lửa thế hệ mới, di động và chính xác.
Vâng, Iran là quốc gia có thể nói đang hứng chịu những biện pháp khắc nghiệt nhất mà nước Mỹ sử.
Dụng để gây sức ép về mọi mặt, nhưng nếu nhìn rộng ra thì cũng có thể thấy ở thời điểm này hầu.
Như không ở đâu là ngoại lệ trong chính sách nước Mỹ trước tiên của Tổng thống Mỹ Donald Trump. Trung Quốc và Nga thì rõ ràng rồi, chúng ta cũng thấy đây là những đối thủ lớn được nhắm tới. Ngay cả những quốc gia láng giềng như Mexico và các đồng minh chiến lược như Nhật Bản, Canada hay quốc gia thành viên.

trong khi đó bộ quốc phòng iran đã hoàn thành tên lửa thế hệ mới di động và chính sách nước mỹ